Thông tin chúng tôi vừa mới cập nhật cách đây ít phút.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 265 ca.
Trong số này có 2 ca có liên quan đến ổ dịch tại Hạ Lôi.
Người còn lại là nam, 26 tuổi, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Và cũng trong ngày hôm nay thì tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu đã có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đó là tình hình cập nhật tại Việt Nam.
Còn trên thế giới thì hiện tại đã ghi nhận tổng cộng là hơn 1,8 triệu trường hợp dương tính.
Và gần 115.000 người thiệt mạng do SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Đặc biệt thời gian gần đây thì có tình trạng người dân lơ là đổ ra đường khá đông.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề xuất Hà Nội cần tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội thêm một tuần nữa.
Đồng thời có chế tài mạnh với các trường hợp không tuân thủ.
Tại cuộc họp, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Qua thực tế và phân tích dịch tễ học, trong số các ca bệnh của Hà Nội,
Không có triệu chứng bệnh hoặc chỉ rất nhẹ, nếu chỉ dựa vào biểu hiện lâm sàng sẽ bỏ sót 2/3 ca bệnh. Như vậy đây là một cái tính chất hết sức phức tạp của cái dịch bệnh mới. Dù không có triệu chứng nhưng mà khả năng lây lan vẫn còn nguyên. Và chính vì vậy cho nên là cái việc mà giám sát phát hiện dựa vào cái việc là xét nghiệm là một việc làm rất là cần thiết và quan trọng. Qua phân tích nhanh cái số 110 trường hợp.
Thì chúng ta có 67% là nữ và chỉ có 23% là nam. Cũng tại cuộc họp, lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương khẳng định.
Thời gian qua, Hà Nội đã làm tốt công tác phòng chống dịch.
Thời gian tới, Hà Nội cần tiếp tục làm tốt công tác giãn cách xã hội một cách nghiêm ngặt.
Đặc biệt, cần kéo dài cách ly xã hội thêm để duy trì thành quả phòng chống dịch.
Theo ý kiến riêng của tôi là một gọi là về chuyên môn thôi.
Chứ còn việc quyết định thì không có.
Chỉ có chuyên môn thôi thì tôi nghĩ rằng là thậm chí phải kéo dài hơn nữa.
Chứ không thể là chỉ như này để bảo vệ cái thành quả của chúng ta.
Chứ không chỉ có dừng lại chỉ đến ngày 15 đâu.
Nếu được hỏi tôi thì tôi nói rằng là cần phải thêm ít nhất là phải một tuần nữa.
Ít nhất, ít nhất đấy, và phải quyết liệt.
Còn nếu mà kéo dài mà không quyết liệt thì cũng bằng thừa.
Thế thì cho nên là cách ly xã hội phải thực hiện nghiêm ngặt đấy ở toàn thành phố.
Kết luận phiên họp, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đặc biệt lưu ý.
Ở ổ dịch tại thôn Hạ Lôi, thành phố quyết định phong tỏa chứ không phải là cách ly.
Vì vậy phải thực hiện như thiết quân luật, nhà nào ở nhà đó.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu cần thống kê các trường hợp liên quan đến hạ lôi.
Ở các chợ hoa trên địa bàn thành phố.
Về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong thời gian tới.
Chủ tịch UBND thành phố cảnh báo nguy cơ từ nhóm người thu nhập cao.
Và cán bộ công chức khi có tình trạng tự đi mua thuốc.
Là ngành y tế phải tổ chức tất cả các cái.
Hiệu thuốc ở trên địa bàn.
Tức là các đồng chí phải thông tin cho tất cả các hiệu thuốc ở trên địa bàn nhé.
Có bất cứ cá nhân nào mua thuốc cảm, thuốc ho, thuốc sốt trong thời gian vừa qua.
Thì phải yêu cầu báo ngay, yêu cầu họ khai báo y tế ngay lập tức.
Và nếu hiệu thuốc nào mà đã từng đến mua thuốc mà để sót các trường hợp này.
Mà không khai báo y tế, mà sau đó không báo cho y tế của phường.
Hay các đơn vị đường dây nóng là sau này chúng ta có thể tước giấy phép vĩnh viễn.
Liên quan đến việc các bậc phụ huynh quan tâm.
Chủ tịch Ubnd thành phố.
Yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo kiểm tra, rà soát và báo cáo thành phố.
về thời gian dự kiến kết thúc năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thời gian tuyển sinh lớp 1, lớp 6 và dự kiến tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thi vào lớp 10 và thi những môn gì, sớm công bố công khai để người dân biết.
Bốn bệnh viện lớn sẽ hỗ trợ Hà Nội xét nghiệm COVID-19.
Để kịp thời đáp ứng yêu cầu xét nghiệm, sàng lọc, sớm khoanh vùng dập dịch.
Cụ thể đó là Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Nhi Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Các bệnh viện này sẽ phối hợp cùng với ngành y tế thủ đô Hà Nội.
Xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Đặc biệt là các trường hợp có liên quan đến ổ dịch.
Tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Mỹ vẫn đang được ghi nhận là quốc gia có số người nhiễm và tử vong cao nhất thế giới hiện nay.
Đã 4 ngày liên tiếp, Mỹ chứng kiến số ca tử vong trong ngày ở mức trên 1.000 người.
Tiếp tục là quốc gia dẫn đầu thế giới cả về số ca tử vong và số ca mắc.
Với hơn 560.000 trường hợp nhiễm và hơn 22.000 trường hợp tử vong.
New York tiếp tục là tâm dịch khi chiếm tới 48% số người tử vong trên toàn quốc.
Trong khi đó, Washington và California cũng đã trở thành điểm nóng của dịch.
Lần đầu tiên trong lịch sử, Tổng thống Mỹ buộc phải tuyên bố tình trạng thảm họa lớn.
Tại 50 tiểu bang vì cùng một mối đe dọa.
Samoa thuộc Mỹ hiện là vùng lãnh thổ duy nhất của nước này.
Chưa được thông qua tuyên bố thảm họa.
Trong khi đó, các quốc gia châu Mỹ khác như Peru, Brazil, Chile.
Cũng tiếp tục ghi nhận nhiều trường hợp mắc covid 19.
Đặc biệt chỉ trong vòng 24 giờ qua, Brazil đã ghi nhận 99 trường hợp tử vong.
Người dân tại thủ đô London của Anh vừa gửi những lời chúc mừng đến Thủ tướng Boris Johnson.
Sau khi ông này chính thức được xuất viện vào ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Thông báo của Văn phòng Thủ tướng Anh không nói rõ ông Johnson đã được xét nghiệm lại hay chưa.
Người phát ngôn của ông Johnson chỉ cho biết.
Ông được cho xuất viện để tiếp tục hồi phục tại Chequers, một trang viên ở ngoại ô London.
Trước đó, cũng trong ngày 12 tháng 4, tờ Telegraph đã dẫn lời một vài người bạn của ông Johnson.
Tiết lộ Thủ tướng 55 tuổi của nước Anh đã có thể tự ngồi dậy và đi bộ ngắn.
Sau một tuần được tích cực chữa trị tại bệnh viện Saint Thomas.
Bất kể khuynh hướng chính trị của bạn là gì, ông ấy là lãnh đạo của đất nước này.
Vì thế, việc ông ấy đã trải qua thời gian khó khăn trong bệnh viện và hồi phục sức khỏe là một tin rất đáng mừng.
Tôi rất mừng vì ông ấy đã vượt qua cơn nguy kịch, giống như bất kỳ ai phải chiến đấu với căn bệnh này.
Tôi gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới Thủ tướng, mong rằng ông ấy sẽ nghỉ ngơi và không lao đầu vào công việc quá sớm.
Quả là một tin tốt khi Boris Johnson đã hồi phục và được xuất viện. Như vậy là chúng ta có hy vọng, cả với những người đang mắc bệnh.
Ông Johnson nhập viện vào ngày 7 tháng 4 và được chuyển ngay vào khoa chăm sóc đặc biệt sau khi ho và sốt liên tục trong 10 ngày.
Thủ tướng Anh xác nhận bị nhiễm virus SARS-CoV-2 vào ngày 27 tháng 3, nhưng cho biết sẽ tự cách ly và làm việc từ xa.
trong một thông báo ngày mười bốn tháng bốn văn phòng thủ tướng anh cho biết sức khỏe của ông johnson đang tiến triển rất tốt
Văn phòng Thủ tướng Anh cho biết sức khỏe của ông Johnson đang tiến triển rất tốt.